Do hoàn lưu của cơn bão số 3, hôm nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái tiếp tục có mưa.
Mưa lớn đã gây ra thiệt hại về tài sản cho người dân huyện vùng cao Trạm Tấu.
Nước sông Thao lúc 12 giờ đo được xấp xỉ mức báo động 2.
Đến 16 giờ chiều nay, mưa lũ đã gây thiệt hại 26 ngôi nhà tại huyện Trạm Tấu.
Đường tỉnh 174 bị sạt lở 5 vị trí, đường tỉnh 166 bị ngập, giao thông bị chia cắt.
Nước lũ tại suối Thia, suối Tặng Chan đã cuốn trôi ba cây cầu tạm tại xã An Lương, huyện Văn Chấn.
Hiện tại các lực lượng đang trực tiếp giúp người dân khắc phục thiệt hại, di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Các địa phương dọc hai bên bờ sông Thao cần duy trì cảnh báo ngập úng để giảm thiểu thiệt hại về hoa màu.
Hiện tại mây đối lưu vẫn phát triển mạnh, gây mưa trên diện rộng.
Đài khí tượng Thủy văn Yên Bái cảnh báo người dân cần tiếp tục đề phòng lũ quét, sạt lở đất, rông lốc, sét đánh.